Tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, cập nhật những tin tức mới nhất về vụ cháy tại Cẩm Phả, Quảng Ninh, chắc hẳn người dân xung quanh khu vực này vẫn còn chưa hết bàng hoàng với đám cháy lớn bùng lên trong ngôi biệt thự trăm tỷ nổi tiếng này. Mới đây, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh đã cho biết kết luận ban đầu của cơ quan chức năng về nguyên nhân của vụ cháy. Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau.
Vụ cháy lâu đài của đại gia đất mỏ khiến một người tử vong, gia đình nạn nhân sống chan hòa, được yêu quý.
Báo Sức khỏe và Đời sống với bài viết vụ cháy lâu đài của đại gia đất mỏ khiến một người tử vong.
Gia đình nạn nhân sống chan hòa, được yêu quý, dẫn thông tin từ lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Vụ cháy căn biệt thự của gia đình ông Đỗ Xuân Hát ở khu đô thị Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả.
Đã khiến bà TTH sinh năm 1976, vợ của ông Hát tử vong.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là chập điện.
Ông Đỗ Xuân Hát, 47 tuổi, một doanh nhân có tiếng ở thành phố Cẩm Phả.
Gia đình nạn nhân sống chan hòa và được nhiều người quý mến.
Quan sát tại hiện trường cho thấy, toàn lâu đài nằm trên khu đất ven bờ Vịnh Bái Tử Long.
Nhìn từ đằng xa, tòa nhà nổi bật với thiết kế cầu kỳ, đặc biệt là mái vòm ấn tượng.
Khiến lâu đài gây chú ý với bất kỳ ai khi đi ngang qua đây.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy xuất phát từ gian bếp, sau đó cháy lan sang các khu vực khác.
Do nội thất bên trong tầng 1 của biệt thự làm bằng gỗ nên đám cháy bùng phát dữ dội.
Và thiêu dụi hoàn toàn tầng 1 cùng nhiều tài sản.
Kiểm tra hiện trường, lực lượng chức năng ghi nhận gia đình có lắp hệ thống trang thiết bị phòng cháy, có bình chữa cháy.
Vụ cháy xảy ra lúc 10 giờ 33 phút ngày 12 tháng 4, lửa cùng khói đen bốc lên ngùn ngụt.
Ngay sau khi phát hiện cháy, người dân hô hoán báo cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cẩm Phả đã huy động 4 xe chữa cháy.
Xe tiếp nước, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh huy động 3 xe cần vươn và 3 xe thang.
Cùng công an các phường Cẩm Trung, Cẩm Bình, Cẩm Đông và cán bộ chiến sĩ các đội nghiệp vụ.
Cùng phối hợp tham gia chữa cháy cứu hộ.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Lực lượng chức năng đã đưa người bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Cẩm Phả.
Tuy nhiên, nạn nhân đã tử vong.
Chứng kiến vụ cháy ngay từ đầu, trên báo Thanh Niên, anh C, 39 tuổi, một người dân địa phương cho biết.
Khi thời điểm xảy ra vụ việc, một số người đứng trước cửa tòa lâu đài đã hô hoán cháy.
Từ bên ngoài, ai cũng khiếp đảm khi thấy lửa đỏ rực bao trùm một góc tòa lâu đài.
Thời điểm phát hiện vụ việc, đám cháy được xác định phát ra từ căn bếp và có người còn đang bị mắc kẹt.
Anh C kể lại, một phụ nữ đứng tuổi được cho là người giúp việc khi ấy đang ở tầng 1.
Đã kịp chạy ra ngoài cổng và cho biết trong lâu đài còn có bà chủ đang ở tầng 2, chưa kịp thoát thân.
Cũng đứng gần hiện trường, anh Nguyễn Văn S nói.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, người dân có nghe thấy một vài tiếng nổ nhưng không rõ từ đâu.
Ở phía ngoài, mọi người còn nói ông chủ đi làm không có nhà.
Bên trong lâu đài còn có bà chủ, còn các cháu nhỏ thì đang đi học.
Bộ Công an đang phối hợp cùng với Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Hình ảnh biệt thự trăm tỷ của đại gia đất mỏ sau vụ cháy.
Theo những hình ảnh được đăng tải trong bài viết trên Dân Trí với tiêu đề.
Hình ảnh biệt thự trăm tỷ của đại gia đất mỏ sau vụ cháy.
Sau vụ cháy lớn, toàn bộ tầng 1 với nội thất.
Bằng gỗ cùng nhiều đồ đạc quý trong căn biệt thự trăm tỷ của đại gia đất mỏ bị thiêu rụi.
Theo cơ quan chức năng thành phố, thời điểm xảy ra cháy có hai người trong nhà.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phá cửa đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Song, nạn nhân TTH sinh năm 1976 là nữ chủ nhân của căn biệt thự đã tử vong.
Theo người dân sinh sống gần hiện trường, biệt thự được xây dựng hoành tráng, mới hoàn thiện khoảng 2 năm nay.
Chủ một doanh nghiệp có tiếng ở Cẩm Phả cho biết, toàn bộ nội thất trong biệt thự bị cháy được làm bằng gỗ tốt, gỗ quý.
Chưa kể các loại đá quý do chủ nhân biệt thự này sưu tầm cùng các đồ đạc có giá trị khác.
Ghi nhận tại hiện trường, căn biệt thự vốn sang trọng, nay phía ngoài nham nhở, ám khói đen, phía bên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Từ vụ cháy biệt thự ở Quảng Ninh, nghĩ đến việc chất củi khô trong nhà.
Liên quan đến quá trình tìm hiểu nguyên nhân vụ cháy, hiện tại Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp lực lượng chức năng phong tỏa hiện trường, tiến hành điều tra.
Nguyên nhân có thể do chập điện hay gì khác, nhưng có một yếu tố tác động đến vụ cháy rất tích cực, đó là gỗ.
Theo thông tin từ những người có quan hệ với chủ nhân và từng đặt chân đến ngôi biệt thự này, nội thất ngôi biệt thự làm hoàn toàn bằng gỗ, đặc biệt là tầng 1.
Xem clip vụ cháy có thể thấy rõ lửa cháy như đang đốt một lượng củi khô lớn trong tầng 1.
Ngọn lửa dữ dội này chắc chắn đốt hết lượng oxy rất nhanh chóng, khói xông lên làm ngạt thở người trong các phòng còn lại và hậu quả thật đau lòng.
Từ vụ cháy này cũng cảnh báo đến nhiều lâu đài, biệt thự đã, đang và sẽ làm theo mốt làm nội thất toàn bằng gỗ.
Những bộ ghế gỗ khủng, những chiếc bàn bằng gỗ nguyên miếng dày và dài, chưa kể các loại tủ giường, đồ trang trí khác cũng bằng gỗ.
Cùng với đồ đạc, chủ nhân nhiều biệt thự, lâu đài chỉ lát sàn bằng gỗ, cầu thang toàn bằng gỗ, ốp tường cũng gỗ, ốp trần nhà cũng bằng gỗ và đương nhiên phải gỗ quý mới chịu.
Đây là cách thể hiện đẳng cấp, người ít tiền không theo kịp.
Tất nhiên, có người biết cách để phòng cháy chữa cháy khi hỏa hoạn xảy ra, nên tự tin làm biệt thự sang trọng, nội thất sử dụng gỗ quý.
Nhưng không phải ai cũng có sự chuẩn bị các kỹ năng xử lý tai nạn và biệt thự bị cháy ở Quảng Ninh là ví dụ.
Cho nên tốt hơn hết là hạn chế, thậm chí bỏ hẳn xu hướng kiến trúc và phong cách nội thất gỗ.
Một biệt thự sử dụng gỗ quý thì đương nhiên có khu rừng nào đó bị phá, dù nhập gỗ ở nước ngoài về cũng làm tổn thương môi trường sống, thiên nhiên là tài sản chung của nhân loại.
Hãy sử dụng các sản phẩm nội thất thân thiện với môi trường, chống được cháy, đó là điều mà con người văn minh đang hướng tới.
Có thể thấy, làm nội thất cho căn biệt thự có nhiều gỗ đang là sở thích của nhiều gia đình, một phần vì đam mê, một phần để thể hiện sự giàu có của chủ nhà.
Tuy nhiên, sở thích này đang cho thấy những hiểm họa tiềm ẩn vô cùng nguy hiểm, vì trên thực tế, điều này cũng giống như chất củi khô sẵn trong nhà.
Với những gia đình có nhiều nội thất bằng gỗ, chủ nhà nên tính trước phương án thoát hiểm, phòng các trường hợp cháy nổ, cũng như trang bị sẵn những thiết bị cơ bản để đối phó với những trường hợp này.
Đặc biệt, việc cẩn trọng với những nguồn lửa.
Có thể bùng lên dẫn đến hỏa hoạn là điều quan trọng hơn cả, vì phòng chống nguy cơ xảy ra cháy nổ vẫn hiệu quả hơn việc tìm cách dập lửa khi đám cháy đã lan rộng.

Thưa quý vị, mức độ nghiêm trọng của vụ cháy cho thấy sự quan trọng của việc phòng cháy chữa cháy, cùng với việc lựa chọn vật liệu xây dựng nhà để hạn chế việc để lại những hậu quả đau thương.
Những thông tin tiếp theo về vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức liên quan.
Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.